Nhằm nâng cao nhận thức của cộng đồng và thúc đẩy các hoạt động bảo vệ nguồn nước.
Gia tăng sự tham gia của xã hội trong các hoạt động bảo vệ môi trường nước.
Tại Hà Nội, Hội đồng Doanh nghiệp vì sự phát triển bền vững Việt Nam thuộc Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Phối hợp cùng Trung tâm Nghiên cứu Môi trường và Cộng đồng CECR đã tổ chức sự kiện Ngày làm sạch Hồ Hà Nội.
Hưởng ứng sự kiện Ngày làm sạch Hồ Hà Nội, hơn 1.000 bạn trẻ đến từ nhiều cơ quan, đơn vị, tổ chức.
Đã cùng nhau tham gia dọn vệ sinh hồ Bảy Mẫu cũng như các khu vực xung quanh hồ.
Hoạt động này hướng đến mục đích nâng cao ý thức cộng đồng về giữ gìn vệ sinh không gian công cộng nói chung.
Và không gian ao hồ của thủ đô nói riêng.

Sạch Hồ Hà Nội được tổ chức với mong muốn mở đầu cho một chuỗi các hoạt động làm sạch ao hồ trên địa bàn thủ đô.
Mang đến một không gian xanh sạch hơn cho các ao hồ. Chúng tôi tổ chức cái chương trình lên cái kế hoạch dài hạn về cái việc làm sạch các hồ ở Việt Nam nhằm cái việc huy động các nguồn lực của doanh nghiệp.
Rồi của cộng đồng, của các cơ quan liên quan về cái việc bảo vệ môi trường. Trong đó thì cái việc làm sạch các hồ ở Hà Nội là cực kỳ quan trọng. Thì cái buổi hôm nay là cái buổi ra quân đầu tiên. Chúng tôi huy động lực lượng của doanh nghiệp rồi các công nhân viên để làm sạch hồ trong công viên Bảy Mẫu.
Trong kế hoạch sắp tới, chúng tôi sẽ làm việc với các đối tác, huy động sự tham gia mạnh mẽ của các doanh nghiệp.
Đặc biệt là các hội viên của Hội đồng Doanh nghiệp vì sự phát triển bền vững Việt Nam.
Với cái sự tham gia ủng hộ nhiệt tình hơn nữa của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Chúng tôi sẽ lên kế hoạch làm sạch các cái hồ khác ở Hà Nội và tiến tới.
Chúng tôi sẽ bàn với Ủy ban Nhân dân thành phố lên cái kế hoạch làm sạch hai bên bờ sông Hồng.
Cái khu vực sông Hồng chảy qua thành phố Hà Nội để làm thế nào đó.
Có cái góp phần vào công tác bảo vệ môi trường, huy động các cái mọi nguồn lực vào công tác bảo vệ môi trường, đặc biệt là trên địa bàn thủ đô.
Hơn 1.000 tình nguyện viên đã tích cực dọn sạch rác xung quanh khu vực hồ Bảy Mẫu.
Và hào hứng tham gia hoạt động phân loại rác, đổi rác lấy cây xanh.
Ban tổ chức chương trình hy vọng những việc làm thiết thực này sẽ giúp lan tỏa thông điệp.
Bảo tồn di sản, bảo vệ tương lai, chung tay bảo vệ Hồ Hà Nội tới mỗi công dân thủ đô.